Ngay từ khi dịch bệnh COVID-19 tái diễn trở lại thành phố Đà Nẵng với số ca mắc liên tục tăng.
Các đoàn viên thanh niên trên địa bàn đã hăng hái tích cực tham gia chống dịch.
Nhất là trong tình hình hiện nay dịch bệnh khó lường.
Tuổi trẻ thành phố càng đồng lòng và sẵn sàng sung kích trong mọi tình huống vì sức khỏe cộng đồng.
Trong những ngày qua, cùng với các hoạt động hỗ trợ tặng nhu yếu phẩm cho các bệnh viện và khu cách ly trên địa bàn.
Thành đoàn Đà Nẵng đã kêu gọi các đoàn viên thanh niên đăng ký tham gia các đội tình nguyện để cùng chính quyền chống dịch.
Và chỉ trong 24 giờ đã có hơn 5.000 bạn trẻ tình nguyện đăng ký tham gia.
Ngay trong ngày 31 tháng 7, Thành đoàn Đà Nẵng đã thành lập 4 đội tham gia hỗ trợ tại khu vực cách ly.
Và hỗ trợ tại chốt chặn khu vực phong tỏa đối diện chùa Long Hoa và đường Nguyễn Duy Trinh.
Với tinh thần là một thanh niên thì chúng tôi sẽ cố gắng hết sức cùng với thành phố.
Và tất cả các lực lượng đoàn thể của thành phố để thực hiện chống dịch tốt để cho cái đợt dịch này có thể qua.
Chúng tôi vận động kêu gọi đoàn viên thanh niên tham gia vào hai cái đội hình tình nguyện.
Thứ nhất là đội hình tình nguyện về ứng phó trước cái tình hình mới của dịch Covid.
Đồng thời là tham gia vào cái đội hình là sẵn sàng đi hiến máu tình nguyện. Thì với hai.
Trong 2 ngày thời gian vừa qua thì chúng tôi vận động hơn 5.000 đoàn viên thanh niên tham gia vào hai đội thiện nguyện này.
Và hiện tại bây giờ thì một số các bạn đoàn viên thanh niên cũng đã
Tham gia xung phong, tham gia phục vụ tại các hai cái khu cách ly trên địa bàn quận Sơn Trà.
Đến nay, cùng với những nỗ lực của toàn thành phố Đà Nẵng trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thì hàng nghìn bạn trẻ đang, đã và sẽ tiếp tục tình nguyện đăng ký tham gia những phần việc cụ thể.
Từ vận động tuyên truyền đến trực tiếp tại điểm cách ly nhằm đóng góp sức trẻ cùng thành phố.
Qua đó tạo nên sức mạnh tổng hợp.
Đẩy lùi COVID-19 trong thời gian không xa.